theo thống kê của ủy ban an toàn giao thông quốc gia người điều khiển phương tiện giao thông có sử dụng rượu bia là một trong những nguyên nhân hàng đầu dẫn đến gia tăng các vụ tai nạn giao thông
Chủ nhật và đồng thời sẽ phân công cán bộ chiến sĩ trong các giờ mà cao điểm hoặc là vào những ngoài giờ và buổi chiều thì các tổ lưu động đó sẽ tăng cường kiểm tra, tập trung kiểm tra xử lý cái nồng độ cồn, sẽ tuần tra lưu động, nếu phát hiện vi phạm sẽ lập biên bản xử lý. Theo thống kê của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, người điều khiển phương tiện giao thông có sử dụng rượu bia là một trong những nguyên nhân hàng đầu dẫn đến gia tăng các vụ tai nạn giao thông. Cũng theo thống kê, có khoảng 40% số vụ tai nạn giao thông và 11% số người chết do tai nạn giao
Có liên quan đến việc sử dụng rượu bia. Ngoài những biện pháp xử lý quyết liệt các trường hợp vi phạm nồng độ cồn từ cơ quan chức năng.
Thì mỗi người dân cũng cần nâng cao ý thức, trách nhiệm của mình khi tham gia giao thông, phải thực hiện nghiêm phương châm.
Đã uống rượu bia thì không lái xe.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Ngãi cho biết vừa kịp thời ngăn chặn nhóm đối tượng cầm hung khí đuổi chém học sinh.
Chiều qua, tổ tuần tra kiểm soát của phòng cảnh sát giao thông trong lúc tuần lưu trên quốc lộ 1 thuộc xã Nghĩa Thương, huyện Tư Nghĩa.
Thì phát hiện ba đối tượng điều khiển xe mô tô cầm theo dao tự chế đuổi chém một học sinh ở xã Hàm Trung, huyện Nghĩa Hành.
Tổ công tác cùng người dân đã kịp thời ngăn chặn bắt giữ các đối tượng cùng hung khí, không để xảy ra thương tích.
Sau đó bàn giao các đối tượng cùng hung khí cho công an xã Nghĩa Thương xử lý theo thẩm quyền.
Hôm nay tại bản Pú Múa, xã Mường Mươn, huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên, hai đối tượng đã bị bắt giữ về hành vi tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng Quảng Văn Thiện sinh năm 1989 và Cà Văn Thu sinh năm 1986 cùng trú tại thị trấn Mường Trà.
huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên.
Tăng vật thu giữ gồm 2 viên ma túy tổng hợp, 300 g chất bột màu trắng nghi là heroin và hai điện thoại di động.
Đặt in và mua giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả với giá từ 3 đến 4 triệu đồng.
Sau đó dùng những giấy tờ giả này để thế chấp vay tiền của nhiều người.
Đây là thủ đoạn của các đối tượng trong vụ án sử dụng tài.
Liệu giả của cơ quan tổ chức, lừa đảo chiếm đoạt tài sản, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tam Nông, tỉnh Phú Thọ ra quyết định khởi tố.
Do vay tiền của nhiều người và không có khả năng trả nợ, Phan Ngọc Linh và Nguyễn Thị Tuyết đã rủ nhau làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất để cầm cố lấy tiền tiêu xài và trả nợ.
Giúp sức cho Linh và Tuyết còn có Nguyễn Mạnh Cường là bạn trai của Tuyết.
Cơ quan cảnh sát điều tra xác định trong thời gian từ tháng 6 năm 2022 đến tháng 11 năm 2022, Linh đã dùng các giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của ba bị hại đều trú tại huyện Tam Nông, tỉnh Phú Thọ.
Đối tượng Võ Việt Phát trú tại tỉnh Đồng Nai đang bị công an huyện Trảng Bom tạm giữ để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, Phát đã đột nhập vào nhà một người dân ở xã Bào Hàm, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai trộm tiền mặt và nhiều trang sức bằng vàng.
Tổng số tài sản trộm cắp trị giá hơn 200 triệu đồng. Tìm cách trốn thoát ngay sau khi sự việc xảy ra, Phát vẫn xa lưới khi công an huyện Trảng Bom tiến hành điều tra bắt giữ.

Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Nguyễn Thị Anh sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại xã Quảng Ninh, huyện Thiệu Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Đối tượng Lê Sĩ Lĩnh sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại tổ 22, tổ 35 cũ, phường Vĩnh Hưng, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 3 cm dưới trước mép trái.
Và đối tượng Nguyễn Mạnh Thắng, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại số 26 ngõ 1142 Đê La Thành, phường Ngọc Khánh, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 2 cm trên sau mép phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp của đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.